các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong đêm giao thừa tại Bắc Bộ, khối không khí lạnh lại tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Vì thế về đêm muộn, nền nhiệt tại Bắc Bộ sẽ giảm nhẹ xuống còn 16 mười tám độ đối với khu vực vùng núi.
Và giảm xuống còn 18 20 độ đối với khu vực đồng bằng.
Kèm theo một chút mưa xuân càng làm cho thời tiết sẽ lạnh hơn.
Vì thế chúng ta đừng quên mang theo những chiếc áo khoác mỏng khi đi ra đường chơi lúc giao thừa.
Sang ngày mai, miền Bắc đón ngày đầu tiên của năm Kỷ Hợi trong tiết trời đậm chất xuân.
Đó là những cơn mưa xuân lất phất duy trì trong buổi sáng.
Sau đó đến trưa vào chiều, Bắc Bộ chuyển tạnh giáo và nền nhiệt ngày vẫn ở ngưỡng dễ chịu là từ 23 đến 25 độ đối với khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Còn ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ có nhỉnh hơn một chút, ở trong ngưỡng là từ 25 cho đến 26 độ.
Rất dễ chịu cho việc du xuân chúc Tết trong ngày đầu xuân năm mới.
Không khí lạnh tăng cường yếu cũng mang tới cho người dân miền Trung một đêm giao thừa dễ chịu.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay trời nhiều mây, mưa không đáng kể và nền nhiệt đêm ở mức mát mẻ, giao động trong khoảng là từ 20 cho tới.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong thời khắc giao thừa cũng không nơi nào vượt quá ngưỡng là 24 độ.
Cộng với tiết trời không mưa, tạnh giáo nên sẽ thuận lợi cho việc đi chơi đêm giao thừa của người dân.
Sang ngày mai, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục duy trì tình trạng mây nhiều, đến trưa thì có nắng nhẹ.
Nên nhiệt độ ở mức dễ chịu là từ 24 đến 26 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận mức nhiệt có nhỉnh hơn là từ 28 cho đến 32 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên cũng đón đêm giao thừa với thời tiết thuận lợi, trời không mưa.
Dưới tác động của địa hình cao nguyên nên nhiệt độ đêm ở khu vực Tây Nguyên sẽ giảm xuống dưới 20 độ, mang tới cảm giác rét nhẹ.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ đêm nay cũng là đêm tạnh giáo với mức nhiệt phổ biến trong khoảng là từ 22 cho đến 24 độ.
Gió nhẹ, trời trong, thời tiết thuận lợi cho việc vui chơi đêm giao thừa của người dân.
Đến trưa vào chiều mai, nền nhiệt tại Tây Nguyên sẽ lại tăng lên mức là từ 29 cho đến 32 độ.
Không nóng cũng thuận lợi cho việc du xuân đón năm mới của người dân.
Còn tại Nam Bộ trời có nắng sớm và nền nhiệt ngày sẽ duy trì ở mức cao là từ 33 cho đến 34 độ.
Nóng cục bộ tiếp tục xuất hiện trên khu vực thuộc miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, thời tiết ngày đầu năm vẫn diễn biến theo chiều hướng thuận lợi.
Ở huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hướng đông với cường độ ở mức cấp 4.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Trường Sa.
Cường độ gió đông bắc giảm còn mức cấp 4, cấp 5, sóng biển thấp dưới 2 m.
Mưa rông thì chỉ xảy ra lác đát một vài nơi nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.